các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một tháng nay, ngày có số tử vong cao nhất trong tuần cũng là ngày có số tử vong cao nhất tính từ đầu tháng 10 đến nay. Những con số này cùng với số ca mắc, ca chuyển nặng phải nhập viện đang tăng trở lại.
Đòi hỏi phải có biện pháp can thiệp tích cực để giảm số ca tử vong.
Theo thông tin từ tp hcm, thành phố đang có gần 52 f cách ly điều trị tại nhà.
Trong khi thành phố đang thiếu thuốc Monopiravir, thuốc điều trị có kiểm soát cho bệnh nhân COVID-19 mức độ nhẹ đang cách ly tại nhà.
Số thuốc còn lại của thành phố chỉ đủ sử dụng tính bằng ngày, rất ít ỏi.
Sở Y tế tp hcm đã có văn bản đề nghị Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo.
Bộ Y tế đề xuất khẩn cấp cấp thêm thuốc.
Tiến sĩ Trần Quốc Việt, Phó Giám đốc Bệnh viện Quân y 175 cho biết, kiểm tra sức khỏe định kỳ rất quan trọng.
Đặc biệt là những người trên 50 tuổi.
Những người có công việc độc hại với sức khỏe là kiểm tra bắt buộc.
Còn tất cả mọi người nên tầm soát ít nhất một năm một lần hoặc 6 tháng một lần.
nếu có yếu tố nguy cơ theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Khi tầm soát sức khỏe người dân có thể phát hiện sớm được các bệnh ở giai đoạn đầu.
Có cơ hội chữa khỏi, đặc biệt là bệnh ung thư. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin toàn cảnh Covid phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.